Là một tỉnh miền Trung, mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã gây sạt lở núi nghiêm trọng ở huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhiều tuyến đường giao thông bị ách tắc, chia cắt các khu dân cư do bị đất đá vùi lấp.
Hiện tại các khu vực sạt lở giao thông vẫn chưa được thông tuyến do mưa lớn kéo dài và các địa phương chưa thể khắc phục được.
Tại tuyến đường từ trung tâm huyện đến các khu tái định cư xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Gần 1.000 mét khối đất đá ở Ta Luy Dương sạt lở xuống mặt đường, làm cho các phương tiện giao thông không thể đi lại được.
Tuyến đường Trường Sơn Đông đoạn qua xã Sơn Long, hàng nghìn mét khối đất đá và cây cối sạt lở tràn xuống đường, vùi lấp tuyến giao thông huyết mạch này.
Hiện tại các điểm sạt lở núi nghiêm trọng này các phương tiện không thể qua lại được.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng chốt chặn 24 trên 24.
Nghiêm cấm người và các phương tiện qua lại trên các đoạn đường này.
Đồng thời, địa phương có phương án di dời các hộ dân gần địa điểm sạt lở đến nơi an toàn, tránh thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.